Thưa quý vị, liên quan đến sự việc nam sinh lớp 8 ở Hà Nội bị tấn công chấn thương sọ não.
Sau gần 2 tháng điều trị ở Phú Thọ, ngày 20 tháng 5, nam sinh đã được chuyển lên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Trong tình trạng hôn mê, phù não.
Cho tới đầu giờ chiều ngày 21 tháng 5, lãnh đạo Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Nam sinh lớp 8 bị tấn công chấn thương sọ não đã tử vong.
Theo đó, bệnh nhân NHD được đưa từ một cơ sở y tế tuyến trung ương.
Về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ hôm 26 tháng 3.
Khi đó đồng tử hai bên của bệnh nhân giãn to 8 mm, không có phản xạ ánh sáng.
Thở hoàn toàn theo máy, huyết áp thấp 60/30 mm thủy ngân.
Mạch nhanh 136 lần một phút, phải duy trì thuốc vận mạch, sốt cao 39 độ C, thiểu dưỡng nặng.
Bệnh nhân cũng bị suy đa tạng, suy tim, suy thận, hô hấp phụ thuộc máy thở, rối loạn đông máu.
Trong tuần đầu tiên điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Tình trạng suy thận của bệnh nhân có cải thiện, tiểu được 3.000 ml trên 24 h.
Cắt được thuốc vận mạch, huyết áp ổn định, cắt sốt, có nhịp tự thở xen kẽ.
Thời điểm đó bệnh nhân vẫn hôn mê, thở máy, điều trị tích cực.
Các bác sĩ đánh giá bệnh nhân có những dấu hiệu thay đổi tích cực nhỏ nhưng chưa đáng kể.
Trong những tuần tiếp theo, tình trạng bệnh nhân không cải thiện, rất khó tiên lượng.
Trước đó ngày 17 tháng 3, NHD sinh năm 2010, học sinh ở phường Việt Hưng.
Quận Long Biên, Hà Nội bị tấn công dẫn đến tình trạng nguy kịch.
Theo Công an quận Long Biên, ngày 19 tháng 3, đơn vị tiếp nhận trình báo của gia đình cháu D.
Về việc cháu bị tấn công dẫn đến trọng thương khi đang chơi tại sân đình Lệ Mật, phường Việt Hưng.
Ngày 27 tháng 3, Công an quận Long Biên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với TVM sinh năm 2008 ở quận Long Biên, Hà Nội.
để điều tra về hành vi cố.
Thời gian qua, nhiều vụ án mạng nghiêm trọng đã xảy ra trên cả nước.
Khiến nhiều người không khỏi xót thương.
Nhưng mới đây tại Đồng Nai, do mâu thuẫn một nhóm người đã xảy ra xô xát.
dẫn đến 5 người thương vong.
Sáng ngày 21 tháng 5, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đơn vị đang phối hợp với công an huyện Thống Nhất để điều tra vụ án mạng nghiêm trọng này.
Theo thông tin ban đầu, do mâu thuẫn trong sinh hoạt, nhóm 4 người gồm Vũ Thành Tiền.
Sinh năm 1996, ngụ xã Gia Tân Ba, huyện Thống Nhất.
Trần Anh Huy Hoàng, sinh năm 1997, ngụ xã Gia Tân Ba, huyện Thống Nhất.
Vũ Hoàng Minh Nhật sinh năm 2003, ngụ xã Gia Tân Ba, huyện Thống Nhất.
Và một đối tượng chưa rõ lai lịch mang theo hai con dao tự chế đến nhà anh Phạm Văn Tám.
Sinh năm 1981, ngụ ấp Tân Yên, xã Gia Tân Ba để nói chuyện.
Lúc này nhà anh Tám có Phạm Phú Độ sinh năm 1987, ngụ ấp Phúc Nhạc 1, xã Gia Tân Ba.
Và Phạm Hồng Thái sinh năm 1981, ngụ xã Gia Kiệm.
Lời qua tiếng lại, đến khoảng 19 giờ tối ngày 20 tháng 5.
Hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn tới hỗn chiến bằng dao tự chế kéo dài khoảng 5 phút.
Hậu quả Tám và Độ bị thương đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Y tế huyện Thống Nhất.
Đối tượng Tiền và Huy Hoàng được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Long Khánh.
Nhưng không qua khỏi, công an đã khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai các nhân chứng.
Thưa quý vị, ngày 21 tháng 5, Công an tỉnh Bình Phước vừa phối hợp với Công an huyện Bù Gia Mập.
Đang điều tra, xác minh, làm rõ vụ phát hiện một xác người không nguyên vẹn trong bụi cỏ.
Theo đó, rạng sáng cùng ngày 21 tháng 5, nhiều người dân đi làm rẫy ở thôn Hai Căn.
Xã Phú Nghĩa, huyện Bù Gia Mập, hoảng hốt khi phát hiện một xác người trong bụi cỏ.
Nên đã trình báo công an địa phương.
Tại hiện trường cho thấy xác người này mặc quần tây, áo màu xanh đã phân hủy từ lâu.
Nhiều bộ phận chỉ còn lại xương.
Ngoài ra còn mất xương bàn tay và một bên chân.
Hiện chưa xác định được giới tính và thông tin cá nhân.
Vụ việc đang được công an tỉnh Bình Phước điều tra làm rõ.
Ngày 21 tháng 5, Công an xã Bình Lâm, huyện Hiệp Đức, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Người dân địa phương vừa tìm thấy vừa đưa một cụ bà đi lạc về nhà an toàn.
Sau đó, hai người đàn ông ở Quảng Nam dũng cảm chui vào cống thoát nước.
dài khoảng 25 mét để cứu cụ bà 88 tuổi.
Trước đó, rạng sáng ngày 20 tháng 5, bà Trần Thị Ngoạn, 88 tuổi.
Chú thôn Nhì Tây, xã Bình Lâm rời khỏi nhà và mất liên lạc.
Theo người thân của bà Ngoạn, cụ bà có biểu hiện tinh thần không minh mẫn.
Và đã nhiều lần đi lạc.
Thời điểm rời khỏi nhà, bà Ngoạn không đội mũ, mặc đồ ngắn tay màu xanh, quần lửng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an xã Bình Lâm huy động lực lượng tích cực.
Phối hợp cùng gia đình tìm kiếm, tiến hành xác minh từ dữ liệu camera an ninh.
Đồng thời thông báo rộng rãi đến bà con nhân dân biết để phối hợp, hỗ trợ tìm kiếm.
Khoảng 18 giờ cùng ngày, anh Trịnh Thanh Trang sinh năm 1988, chú thôn Nhị Tây.
Và anh Dương Duy Nam, sinh năm 1986, chú thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình.
Phát hiện và dũng cảm chui vào đoạn cống thoát nước dài khoảng 25 mét.
đường kính 70 cm để cứu cụ ngoạn.
Theo công an xã Bình Lâm, hành động của hai anh Trịnh Thanh Trang và Dương Duy Nam.
Rất đáng biểu dương khen ngợi, cần được lan tỏa, chia sẻ hơn nữa.
Để ngày càng có nhiều tấm gương người tốt việc tốt trong nhân dân.
Thưa quý vị, tối ngày 20 tháng 5, một đoạn clip được chia sẻ trên mạng xã hội.
Ghi lại cảnh người đàn ông cầm hung khí xông vào nhà tấn công một gia đình.
Ở hẻm Bạch Đằng, tỉnh Bình Định đã gây xôn xao dư luận.
Ngay sau đó, lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Thị Nại, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định cho hay.
Công an đã vào cuộc xác minh làm rõ.
Chỉ trong vài giờ, đoạn clip thanh niên cầm hung khí xông vào nhà dân.
Và màn rượt đuổi ngay sau đó đã được lan truyền khắp trên các trang mạng xã hội.
Thu hút hàng trăm lượt bình luận và chia sẻ, khiến dư luận xôn xao.
Theo nội dung đoạn clip này, khoảng 19 h ngày 19 tháng 5, một người đàn ông mặc áo đen cầm hung khí.
Xông vào một căn nhà ở hẻm 542 Bạch Đằng, phường Thị Nại đuổi, tấn công người ở trong nhà.
Lúc này, có một số người bên ngoài chạy vào nhà để can ngăn và kéo người đàn ông áo đen ra ngoài.
Thế vậy, hai người đàn ông trong nhà cũng cầm hung khí.
Quay ra chống trả người mặc áo đen.
Sau một lúc hỗn loạn, một người phụ nữ phía trong nhà chạy ra kéo hai người đàn ông trở vào bên trong.
Và đóng cửa kính lại.
Thấy người phụ nữ đứng sau cánh cửa, người đàn ông mặc áo đen đã vung dao.
Tấn công qua cửa kính gây thương tích trên vùng mặt của người phụ nữ.
Về danh tính của các cá nhân liên quan đến vụ việc, mức độ thương tích, nguyên nhân vụ việc.
Đang được công an phường vào cuộc điều tra xác minh, vụ việc đang được cơ quan công an làm rõ.
Liên quan đến vụ việc ba học viên cai nghiện tử vong sau khi nghiền thuốc ho pha nước ngọt để uống.
Ngày 20 tháng 5, Công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đã khởi tố bổ sung vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam Lê Thị Trung, 46 tuổi.
Trưởng phòng quản lý nhân sự công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ bảo vệ Hoàng Kim Giáp.
Để điều tra về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Theo kết quả điều tra, công ty Hoàng Kim Giáp là đơn vị cung cấp bảo vệ hợp đồng.
Cho cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ở ấp Phú Thiện, xã Hòa Hội, huyện Xuyên Mộc.
Với vị trí được giao, bà Lê Thị Trung đã làm giả thông tin hồ sơ của một nhân viên bảo vệ.
Để cung cấp nhân sự cho cơ sở cai nghiện.
Quá trình làm việc tại cơ sở cai nghiện, nhân viên bảo vệ này đã mua thuốc bán lại.
Cho ba học viên đang cai nghiện tại đây uống.
Các học viên uống với số lượng quá nhiều gây ra tình trạng phù phổi và dẫn đến tử vong.
Liên quan đến vụ án xảy ra tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Nguyễn Đình Đại, Phó trưởng phòng y tế cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 20 tháng 5, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng có văn bản gửi các ngân hàng, tổ chức tín dụng.
Cơ quan thuế, công an, văn phòng đất đai, sở ban ngành cùng các địa phương.
Về việc hủy bỏ việc tạm dừng giao dịch tài sản của bà Nguyễn Thị Thu Hiền.
Vợ ông Phan Văn Anh Vũ hay còn gọi là Vũ Nhôm và một số công ty liên quan.
Theo đó, thực hiện công văn của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ban hành hồi tháng 11 năm 2023.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng chỉ đạo chấm dứt việc phong tỏa, tạm dừng giao dịch tài sản.
Của bà Nguyễn Thị Thu Hiền và các công ty liên quan đến ông Phan Văn Anh Vũ.
Việc phong tỏa, tạm dừng các giao dịch chuyển đổi chủ sở hữu tài sản liên quan đến Vũ Nhôm.
Và bà Nguyễn Thị Thu Hiền bắt đầu từ cuối năm 2017 nhằm phục vụ giải quyết một số vụ án.
Trước đó, tháng 5 năm 2023, UBND tp Hcm cũng đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị.
Hủy bỏ tạm ngừng giao dịch tài sản, đảm bảo hoạt động bình thường của các công ty liên quan đến Vũ Nhôm.
Theo nội dung công văn của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Cũng trong tháng 5 năm 2023.
Ubnd tp Đà Nẵng cũng đã gỡ lệnh phong tỏa tương tự đối với tài sản 4 công ty tại thành phố Đà Nẵng.
Đối với các vướng mắc xử lý tài sản khác của Vũ Nhôm.
Căn cứ các bản án, Ubnd tp Đà Nẵng hồi tháng 3 vừa qua cũng đã đề nghị Tòa án Nhân dân cấp cao.
Tại Hà Nội điều chỉnh hướng dẫn để giải quyết các khó khăn mà địa phương không thể thực hiện được.
Các tài sản này chủ yếu liên quan đến bà Nguyễn Thị Thu Hiền, vợ của Vũ Nhôm, cùng với một số người thân, người có liên quan.
Thưa quý vị, sau khi có thông tin một số trường hợp ngăn cản không cho học sinh thi vào lớp 10 công lập.
Chính quyền địa phương ở Nghệ An đã vào cuộc xác minh làm rõ vụ việc.
Ngày 20 tháng 5, thông tin từ lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Nghi Lộc, Nghệ An liên quan đến nội dung phản ánh.
Trường trung học cơ sở Nghi Quang và trường trung học cơ sở Tiến Thiết không cho học sinh có thành tích thấp ôn thi lên lớp 10 công lập.
Ubnd huyện đã chỉ đạo công an huyện phối hợp với phòng giáo dục và đào tạo các địa phương, các trường tiến hành xác minh.
Thông tin ban đầu, tại trường Trung học cơ sở Nghi Quang, sau khi có kết quả thi phân luồng đợt 2 ngày 25 tháng 4, lớp 9C có 9 em điểm dưới 12 điểm trên 3 môn.
Cô Nguyễn Thị Lục, giáo viên chủ nhiệm lớp 9C đã vận động định hướng tư vấn cho các em có kết quả thấp, không nên thi vào lớp 10.
Mà nên học trường nghề để đỡ tốn tiền ôn thi cho phụ huynh.
Ngày 2 tháng 5, cô Lục có đăng lên Zalo của lớp với nội dung thông báo cho phụ huynh các em có điểm thấp, không nên cho các em ôn thi vào lớp 10 sau khi kết thúc năm học.
Sau đó một học sinh về thông báo với phụ huynh nội dung cô chủ nhiệm không cho thi lớp 10 ở trường công lập.
Phụ huynh này bức xúc và đã thông tin cho báo chí.
Còn tại trường Trung học cơ sở Kiến Thiết, sau đợt thi phân luồng đợt 2, vào ngày 25 tháng 4, lớp 9A có 4 học sinh điểm thấp.
Cô Nguyễn Hồng Thái, chủ nhiệm lớp 9A, nhắn tin riêng cho một số phụ huynh của các em có kết quả thi thấp để định hướng, tư vấn cho gia đình.
Không nên cho các cháu tiếp tục ôn thi vào lớp 10.
Trong đó có tin nhắn: "Chị cho L thi lần 2, cháu cố gắng đạt 3 môn tổng điểm 10 thì cho ôn thi tiếp, không đạt thì em thông cảm cho chị."
Qua tiếp xúc với một số phụ huynh, phần lớn đồng tình chủ trương định hướng nghề nghiệp cho học sinh.
Số phụ huynh có con thi phân luồng điểm thấp, trường trung học cơ sở Nghi Quang có 20 em, trường.
Kiến Thiết có 19 em, kết quả thi dưới 10 điểm.
Trong đó tại Nghi Quang có 11 trên 20 phụ huynh, tại trường Kiến Thiết có 11 trên 19 phụ huynh tự nguyện không đăng ký cho con ôn và dự thi vào lớp 10 công lập.
Tuy nhiên, một phụ huynh trường trung học cơ sở Nghi Quang cho rằng.
Việc không cho các em ôn thi và thi lớp 10 công lập là không đúng, ảnh hưởng đến tâm lý các em.
Sau khi được tuyên truyền giải thích, phụ huynh đã hiểu chủ trương của nhà trường.
Còn các thầy cô chủ nhiệm lớp 9 của hai trường và phòng giáo dục và đào tạo cho rằng.
Chủ trương định hướng nghề nghiệp cho học sinh cuối cấp là đúng đắn và đã thực hiện trong những năm trước.
Với trách nhiệm của giáo viên chủ nhiệm, các thầy cô không muốn các em lãng phí thời gian tiền bạc của gia đình để ôn thi.
Nên có định hướng học nghề sớm.
Tuy nhiên, có thể trong quá trình truyền đạt chưa khéo léo, dẫn đến phụ huynh học sinh hiểu sai, từ đó dẫn đến những bức xúc.
Sau sự việc trên, Ủy ban nhân dân huyện Nghi Lộc đã chỉ đạo phòng giáo dục và đào tạo rà soát tất cả các trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Yêu cầu chấn chỉnh việc triển khai định hướng phân luồng cho học sinh trên cơ sở tự nguyện của học sinh và phụ huynh.
Thưa quý vị, ngày 20 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn, Bình Định cho biết.
Cơ quan chức năng đang vào cuộc điều tra làm rõ vụ cháu bé sinh năm 2023 tử vong do nứt sọ não nhưng chưa rõ nguyên nhân.
Thông tin ban đầu, khoảng 10 giờ ngày 17 tháng 5, sau khi được người giữ trẻ ở một nhà trẻ tự phát thuộc phường Trần Quang Diệu cho uống sữa.
Rồi nằm chơi trên võng.
Cháu VAN sinh năm 2023 đột nhiên nôn ói và hôn mê.
Ngay sau đó, bé N được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định để cấp cứu.
Theo lãnh đạo bệnh viện, cháu N được đưa đến bệnh viện trong tình trạng nôn ói nhiều.
Nên các bác sĩ đã đưa vào khoa nhi để thăm khám và điều trị.
Qua kiểm tra, các bác sĩ phát hiện trên đầu cháu N có dấu hiệu bị tổn thương nên đã chụp CT sọ não.
Kết quả cháu N bị nứt sọ.
Thông tin với bác sĩ, phía gia đình cháu N và người giữ trẻ đều cho biết cháu N không bị té ngã hay bị ai tác động.
Lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định cho hay.
Các bác sĩ đưa cháu đi mổ để xử lý chỗ nứt sọ và đưa về khoa điều trị, nhưng cháu N đã không qua khỏi.
Chị NTTL sinh năm 1992, mẹ của cháu N, chú xã Canh Hiển, huyện Vân Canh, Bình Định cho hay.
Trước khi đi nhà trẻ, con của chị vẫn vui vẻ, cười đùa bình thường.
Về phía nhà trẻ, chị NHTB, chủ nhà trẻ cho biết, sáng 17 tháng 5, cô giữ trẻ vẫn cho bé N uống sữa và nằm trên võng như mọi khi.
Một lúc sau tôi thấy cháu ói rồi nằm mê man, tôi lập tức gọi cho mẹ cháu.
Người này nói đồng thời cho hay, ở nhà giữ trẻ cháu N không bị té ngã hay ai đối xử tàn tệ gì cả.
Theo chủ nhà trẻ này, trước đó khoảng 2 ngày, chị cũng có báo cáo cho gia đình là cháu N có triệu chứng ói sau khi uống sữa.
Liên quan đến vụ tai nạn.
Đuối nước do sóng biển cuốn tại Đà Nẵng khiến hai người tử vong và một người mất tích.
Ngày 20 tháng 5, Ban Quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng cho hay.
Cơ quan chức năng đã tìm thấy nam thanh niên mất tích tử vong sau 2 ngày tìm kiếm.
Cụ thể, sau nỗ lực tìm kiếm nam thanh niên mất tích do sóng biển cuốn trôi.
Trong các ngày 18, 19 tháng 5 nhưng chưa có kết quả.
Dạng sáng 20 tháng 5, lực lượng chức năng tích cực mở rộng phạm vi tìm kiếm và phát hiện nạn nhân tvl.
Sinh năm 2000, quê Hưng Yên, nằm cách vị trí gặp nạn gần 3 km.
Nạn nhân đã được cơ quan chức năng bàn giao cho người nhà.
Trước đó vào ngày 18 tháng 5, tại bãi biển thuộc phường Khuê Mỹ, Ngũ Hành Sơn.
Có một nhóm 9 thanh thiếu niên xuống tắm biển tại khu vực đã cắm bảng nguy hiểm cấm tắm và bị sóng cuốn trôi.
Sau khi phát hiện, các nhân viên cứu hộ của đội cứu hộ và khu du lịch kịp thời ứng cứu được 8 em đưa vào bờ.
Nhưng có hai người gồm HVT sinh năm 2012, trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Và TDQT sinh năm 1997, quê tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam không may qua khỏi.
Nạn nhân TVL sinh năm 2000, quê Hưng Yên bị sóng cuốn trôi mất tích.
Ông Nguyễn Đức Vũ, trưởng ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng khuyến cáo.
Qua sự cố đáng tiếc này, ban quản lý rất mong người dân, du khách khi tắm biển hãy tuân thủ các bảng hướng dẫn tắm.
Không tắm biển khi có sóng to, không tắm tại những khu vực có bảng nguy hiểm cấm tắm.
Chỉ tắm tại những khu vực đã răng phao an toàn, có nhân viên cứu hộ trực.
Tuân thủ tuyệt đối các hướng dẫn cũng như hiệu lệnh bằng còi, cờ của nhân viên cứu hộ.
Để đảm bảo an toàn cho bản thân, tránh những sự cố đuối nước đáng tiếc xảy ra.
Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn nghiêm trọng.
Gây ra thiệt hại về người và của.
Mới đây trên đường DT 609C, đoạn qua địa phận xã Đại Minh, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa hai xe tải khiến hai tài xế bị thương nặng.
Theo đó, xe tải mang biển kiểm soát 92C12857 do anh Lê Trung Bảo, 31 tuổi.
Ở xã Điện Hòa, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam điều khiển, lưu thông theo hướng từ xã Đại Minh đi xã Đại Phong.
Khi đến địa điểm trên, xe đã va chạm trực diện với xe tải mang biển kiểm soát.
92C 20060 do anh Nguyễn Văn Trường, 35 tuổi ở xã Bình Phục, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam điều khiển.
Theo hướng ngược lại. Cú va chạm mạnh khiến đầu của cả hai xe tải bị biến dạng hoàn toàn.
Hậu quả cả anh Bảo và anh Trường đều bị thương nặng và mắc kẹt trong cabin.
Nhận được thông tin, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều động xe cẩu, xe múc cùng các phương tiện cứu hộ khác đến giải cứu.
Lực lượng y tế cũng được cử đến để sơ cứu ban đầu cho các nạn nhân.
Sau gần một giờ nỗ lực, anh Trường đã được đưa ra khỏi cabin xe và được trở đi cấp cứu.
Tuy nhiên, việc giải cứu anh Bảo gặp nhiều khó khăn hơn do phần đầu của anh bị chấn thương nặng.
Chảy nhiều máu và chân bị kẹt chặt.
Các nhân viên y tế đã tiến hành sơ cứu, truyền thuốc giảm đau và truyền nước để giữ sức khỏe cho anh Bảo.
Lực lượng cứu hộ buộc phải sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để kéo rời xe tải của anh Bảo ra khỏi hiện trường.
Sau hơn một giờ, anh Bảo đã được đưa ra khỏi cabin xe thành công, đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn giao thông đang được công an huyện Đại Lộc điều tra làm rõ.
Ngày 20 tháng 5, Thủy đoàn trưởng Thủy đoàn 1 Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Quá trình làm nhiệm vụ, đơn vị vừa bắt giữ 4 tàu cát tặc đang hút trái phép 1.100 mét khối cát.
Khi bị tổ công tác của lực lượng chức năng yêu cầu kiểm tra.
Những người trên tàu chở cát trái phép khóa cửa vào buồng lái, tăng ga bỏ chạy để tiêu hủy chứng cứ.
Theo đó, hồi 21 h 45 phút ngày 19 tháng 5, trên sông Hồng, thị trấn Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Tổ công tác của Thủy đoàn 1 chủ trì phối hợp với phòng hướng dẫn tuần tra, kiểm soát và đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trên đường thủy nội địa, phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông, Phòng Cảnh sát Kinh tế, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hưng Yên.
Và công an huyện Văn Giang đã kiểm tra phát hiện 4 tàu hút cát trái phép.
Cụ thể tàu ND 3593 cập mạn nhận cát từ tàu hút không gắn biển số.
Những người trên tàu ND 3593 khi thấy lực lượng chức năng kiểm tra đã khóa trái cửa, tăng ga di chuyển.
Không chấp hành theo yêu cầu của lực lượng kiểm tra.
Tàu di chuyển đến bờ trái sông Hồng, xã Thắng Lợi, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Thì người điều khiển phương tiện mới cho tàu dừng lại và hút cát trong khoang bơm ra ngoài để hủy chứng cứ.
Trên tàu có anh Trần Thọ Giao sinh năm 1991 là lái tàu, anh Trần Phú Công sinh năm 1994 là chủ tàu.
Và anh Trần Phú Bằng sinh năm 1993 là máy trưởng, tất cả đều trú tại huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Cơ quan chức năng kiểm tra phát hiện 900 mét khối cát không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Kiểm tra phương tiện hút, lực lượng chức năng phát hiện tàu không kẻ gắn biển kiểm soát, không có đăng kiểm VR theo quy định.
trên tàu có anh nguyễn văn khánh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại Duy Tiên, Hà Nam, không xuất trình được giấy tờ liên quan đến người lái, phương tiện và giấy phép khai thác khoáng sản.
Hai người còn lại là anh Bến, anh Quyết đã bỏ chạy lên bờ.
Tàu ND 3861 đang cập mạn nhận cát từ tàu HD.
Trên tàu có ông Hà Văn Việt sinh năm 1977, trú tại Giao Thủy, Nam Định.
Anh Trần Văn Dũng sinh năm 1993, trú tại Xuân Trường, Nam Định.
Những người này không xuất trình được giấy tờ chứng minh hơn 200 mét khối cát đang chở trên tàu.
Tàu HD 0482 do ông Ngô Văn Đích sinh năm 1984, trú tại Lạng Giang, Bắc Giang làm chủ phương tiện.
Trên tàu có ba người khác cũng không xuất trình được giấy tờ liên quan đến phương tiện và hoạt động khai thác cát.
Thủy đoàn 1 đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện, giấy tờ liên quan và 1.100 mét khối cát bị hút trái phép.
Đồng thời bàn giao cho công an huyện Văn Giang tiếp nhận, thụ lý và giải quyết.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Sáng ngày 21 tháng 5, thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Tân Trụ, Long An cho biết.
Trên địa bàn đã xảy ra vụ xét đánh ở xã quê Mỹ Thạnh khiến một người đàn ông tử vong.
Theo đó, vào lúc 1 giờ ngày 21 tháng 5, ông TQT 46 tuổi, ngụ xã Phú Ngãi Trị, huyện Châu Thành, Long An.
Đang đi bắt ếch tại địa bàn xã Quê Mỹ Thạnh thì bị sét đánh trúng tử vong.
Theo những người đi bắt ếch chung với ông Tê, chiều và tối mưa lớn xuất hiện nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Long An.
Và lúc tối, ông Tê và một nhóm người chuyên đi bắt ếch đồng đã đi từ huyện Châu Thành qua địa bàn huyện Tân Trụ bắt ếch thì xảy ra sự việc.
Theo ngành chức năng tỉnh Long An, chiều và tối 20 và khuya 21 tháng 5, mưa rông kèm theo gió mạnh, sấm sét xuất hiện trên diện rộng ở trên địa bàn.
Tỉnh cảnh báo người dân hết sức thận trọng vì những cơn mưa đầu mùa thường đi kèm với rông lốc sét đánh.
Trước đó vào ngày 3 tháng 5, trên địa bàn huyện Vĩnh Hưng, Long An, ngay cơn mưa đầu mùa, một người đàn ông 37 tuổi đi bắt ếch đồng cũng bị sét đánh tử vong.
Mới đây, Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội cho biết cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can đối với GVT 24 tuổi về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo cơ quan chức năng, T chưa có giấy phép lái xe mô tô.
Ngày 17 tháng 9, sau khi uống rượu, T đi xe máy ngược chiều trên cầu Nhật Tân.
Tại làn đường dành cho ô tô hướng đi từ quận Tây Hồ, huyện Đông Anh, T sau đó đã đâm trực diện vào đầu chiếc ô tô Mitsubishi Outlander do anh TQT điều khiển.
Vụ tai nạn khiến chính VT bị thương tích nặng, còn chiếc ô tô bị hư hỏng phần đầu, thiệt hại 200 triệu đồng.
Ngày 21 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Trần Quang Diệu, thành phố Quy Nhơn, Bình Định cho biết.
Công an phường đang phối hợp với cơ quan chức năng.
Thành phố Quy Nhơn làm rõ vụ giật tiền sau khi xảy ra mâu thuẫn trong việc chia tiền đền bù đất đai xảy ra tại phường này.
Trước đó, trưa 16 tháng 5, tại Ủy ban Nhân dân phường Trần Quang Diệu.
Ông Nguyễn Đình Hát, 60 tuổi, chú phường Trần Quang Diệu nhận được 813 triệu đồng tiền đền bù phần đất bị thu hồi.
Để thực hiện dự án khu nhà ở xã hội thuộc khu đô thị Long Vân, phường Trần Quang Diệu.
Tại đây, sau khi nhận tiền xong, ông Hát lấy bọc tiền chia cho ba người con ruột.
Lúc này, anh Nguyễn Đình Hảo, 30 tuổi, con ruột ông Hát không đồng ý với cách chia tiền của cha.
Nên giằng co giật lấy gói tiền 500 triệu đồng rồi bỏ đi.
Qua làm việc với cơ quan công an, anh Hảo khai nhận đã dùng 71 triệu đồng để trả nợ.
Số tiền còn lại gửi vào tài khoản ngân hàng.
Do đó mặc dù gia đình và lực lượng chức năng đã khuyên can trả lại tiền cho cha, nhưng anh Hảo nhất quyết không đồng ý.
Thông tin từ Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thái Bình cho biết.
Đơn vị vừa đấu tranh mở rộng vụ án bắt giữ đối tượng Trương Tất Hảo, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại xã An Thanh, huyện Quỳnh Phụ.
Là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự về các tội mua bán trái phép chất ma túy, đánh bạc và cố ý gây thương tích.
Trước đó vào hồi 9 h 40 phút ngày 17 tháng 5 năm 2024, tại địa phận thôn Vũ Hạ, xã An Vũ, huyện Quỳnh Phụ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với các phòng nghiệp vụ và Công an huyện Quỳnh Phụ, lực lượng cảnh sát biển triệt xóa.
Đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Hải Phòng về Thái Bình tiêu thụ, bắt quả tang Vũ Văn Sĩ, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú xã Hữu Bằng.
Huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 0,187 kg ma túy đá cùng nhiều tang vật khác.
Vũ Văn Sĩ là đối tượng có hai tiền án về tội cướp tài sản. Tiếp tục mở rộng điều tra, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh khám.
Khẩn cấp nơi ở của Trương Tất Hảo tại xã An Thanh, huyện Quỳnh Phụ, thu giữ 1,5 bánh heroin, 0,6 kg ma túy đá, 2.500 viên ma túy tổng hợp.
Thực hiện lệnh khám xét nhà nghỉ Tuấn Tú có địa chỉ tại xã Hưng Nhân, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng do Trương Tất Hảo làm chủ, thu giữ 0,17 kg ma túy tổng hợp.
Đây là điểm phức tạp về ma túy núp bóng nhà nghỉ để tổ chức mua bán, chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy và hoạt động mua bán dâm gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân.
Tổng lượng ma túy được lực lượng công an thu giữ của Trương Tất Hảo là 2,4 kg ma túy các loại cùng một số tang vật có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng trước pháp luật.
Ngày 20 tháng 5, Hải đoàn Biên phòng 18, trụ sở tại Bà Rịa Vũng Tàu đã dẫn giải tàu KG 91844 TS về cảng của đơn vị này tại thành phố Vũng Tàu để điều tra làm rõ nguồn gốc 45.000 lít dầu DO trên tàu này.
Trước đó khoảng 10 giờ 15 ngày 19 tháng 5, lực lượng biên phòng 1/24 Hải đoàn Biên phòng 18 tuần tra kiểm soát trên vùng biển tỉnh Trà Vinh, phát hiện tàu cá KG 91844 TS.
Có nhiều nghi vấn nên tiến hành kiểm tra. Lúc này trên tàu có 5 người do ông VVN, 64 tuổi, quê Kiên Giang, làm thuyền trưởng.
Khai nhận lực lượng làm nhiệm vụ, thuyền trưởng tàu cá cho biết tàu đang chở 45.000 lít dầu đeo. Tuy nhiên, ông N đã không xuất trình được hóa đơn, chứng từ về số lượng dầu trên tàu cá.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản vụ việc, niêm phong số hàng hóa trên tàu và dẫn giải phương tiện về cảng Hải đoàn Biên phòng 18 tại thành phố Vũng Tàu để tiến hành điều tra làm rõ.
Tại một diễn biến khác, khoảng 17 h 30 phút ngày 15 tháng 5, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phối hợp với lực lượng chức năng tuần tra trên vùng biển cách Côn Đảo 120 hải lý.
Tiến hành kiểm tra tàu cá BT 99900 TS. Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 4 người do ông VVT quê Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Ông Tê cho biết tàu đang vận chuyển khoảng 90.000 lít dầu đeo nhưng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số dầu này.
Ngay sau đó, lực lượng làm nhiệm vụ đã lập biên bản vụ việc, dẫn giải tàu cá cùng số dầu DO về cảng hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Ngày 20 tháng 5, tại Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Bình, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đã mở phiên tòa phúc thẩm và tuyên phạt tử hình đối với Đinh Thị Hải Yến, sinh năm 1978, trú tại huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Và Khăm Lạ Con Mạ Ni, sinh năm 1981, quốc tịch Lào.
Về tội mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, theo cáo trạng, vào khoảng giữa tháng 10 năm 2022, Đinh Thị Hải Yến đã liên hệ một người đàn ông quốc tịch Lào để hỏi mua 12 kg ma túy loại ketamin.
Người này đồng ý báo giá 3 tỷ đồng và hẹn giao dịch tại thị xã Tha Khẹc, tỉnh Khăm Muộn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Sau đó, Yến gọi điện cho Khăm Lạ Con Mạ Ni là lái xe của công ty vận tải BM để thuê vận chuyển ma túy về Việt Nam.
Với giá 25 triệu đồng.
Khăm Lạ Con Mạ Ni đồng ý, giao hẹn với Khăm Lạ Con Mạ Ni xong.
Đinh Thị Hải Yến đã qua Lào và cả hai gặp đối tượng bán ma túy để giao số tiền 2 tỷ 740 triệu đồng để mua 12 kg ma túy.
Sau khi lấy được ma túy, Yến đã trả tiền thêm cho Khăm Lạ Con Mạ Ni 40 triệu đồng tiền công.
Và Khăm Lạ Con Mani điều khiển xe đầu kéo mang biển số Lào có cất giấu ma túy của Yến đưa vào Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Đến 2 giờ ngày 10 tháng 11 năm 2022, Khăm Lạ Com Mạ Ni điều khiển xe có vận chuyển ma túy lưu thông đến địa phận thị trấn Đồng Lê.
Huyện Tuyên Hóa, Quảng Bình thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Bùi Thị Trang.
Sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú Đồng Xuân, Sóc Sơn, Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 7 tháng 2, chị Hát sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú Vĩnh Yên, Vĩnh Phúc, điều khiển xe máy đi bán gà tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Khi đến cầu thôn Do Thượng, xã Tiền Phong, huyện Mê Linh.
Chị Hát gặp một người phụ nữ điều khiển xe máy Honda Way hỏi mua gà.
Đối tượng hỏi mua 15 con gà với giá 5,2 triệu đồng.
Sau đó người này mượn điện thoại của chị Hát.
Với lý do gọi điện về cho mẹ để hỏi số lượng gà cần mua do điện thoại của đối tượng này hết pin.
Khi mượn được điện thoại của chị Hát, đối tượng lưu số điện thoại của đối tượng vào danh bạ của chị Hát.
Đặt tên giả danh ngân hàng. Tiếp đó đối tượng nhắn tin mạo danh ngân hàng với nội dung.
Cộng số tiền 5 triệu đồng vào tài khoản của chị Hát.
Lúc này đối tượng gửi thêm tin nhắn khác với nội dung tổng cộng 10 triệu đồng vào tài khoản của chị Hát.
Lấy lý do chuyển nhầm tiền cho chị Hát và yêu cầu chuyển lại số tiền trên vào tài khoản ngân hàng của đối tượng.
Chị Hát đồng ý và đưa cho đối tượng 3 triệu đồng tiền mặt.
Còn 7 triệu đồng, chị Hát bảo chồng chuyển khoản cho đối tượng.
Nhận được tiền, đối tượng bảo chị Hát chở gà đến nhà cho đối tượng.
Lợi dụng lúc chị Hát không để ý, đối tượng điều khiển xe máy bỏ đi.
Phát hiện mình bị lừa, chị Hát đã đến cơ quan công an trình báo.
Quá trình điều tra, công an huyện Mê Linh đã làm rõ đối tượng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản là Bùi Thị Trang.
Sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú Đông Xuân, Sóc Sơn, Hà Nội.
Hiện công an huyện Mê Linh đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ngày 20 tháng 5, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng xác nhận đã phạt hành chính 90 triệu đồng.
Đối với Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Đường sắt Đông Dương vì lắp đặt trái phép linh vật Lưỡng Long Triều Liên.
Tại số 1 đường Quang Trung, thành phố Đà Lạt.
Cùng với hình thức phạt tiền, doanh nghiệp trên còn phải tháo dỡ mô hình linh vật này trong vòng 10 ngày.
Các mô hình rồng bị Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt yêu cầu tháo dỡ vì lắp đặt không xin phép.
Từng được trưng bày tại đường Hoa Nguyễn Huệ, thành phố Hồ Chí Minh vào dịp Tết cổ truyền năm 2024.
Với tên gọi Lưỡng Long Triều Liên.
Cặp linh vật rồng dài hơn 100 m, hai đầu rồng đường kính hơn 2 m.
Sau khi được tháo dỡ ngày 3 tháng 4, linh vật lưỡng long Triều Liên được Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Đường sắt Đông Dương.
Dùng 17 xe ô tô vận tải chuyển lên lắp đặt tại thành phố Đà Lạt.
Kích thước linh vật có chiều dài 114 m, rộng 18,7 m và cao 9.
Bắt nhóm đối tượng tạt sơn thuê vào nhà người khác với giá 1 triệu đồng.
Ngày 20 tháng 5, Công an quận 6 tp hcm đang lập hồ sơ xử lý Võ Ngọc Nhi, 37 tuổi.
Võ Ngọc Nhị, em trai của Nhi, 34 tuổi, cùng ngụ tại quận 6 và Dương Ngọc Hiền, 28 tuổi, ngụ tại huyện Bình Chánh.
Về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Trước đó, bà TTPN 51 tuổi.
ngụ quận 8 đến cơ quan công an trình báo về việc tiệm tạp hóa của bà trên đường Chu Văn An, phường 2, quận 6.
Bị kẻ xấu nhiều lần tạt sơn.
Bà N nghi ngờ nguyên nhân có thể là do liên quan đến việc chuyển nhượng căn nhà trên đường Phạm Đình Hổ, phường 2, quận 6.
Do bà đứng tên chủ sở hữu.
Tiếp nhận trình báo, các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an quận 6 nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Lấy lời khai những người liên quan để làm rõ.
Từ dữ liệu camera an ninh và các chứng cứ thu thập được, các trinh sát xác định.
Nhóm của Nhi đã thực hiện hành vi tạt sơn nên mời về trụ sở làm việc.
Tại đây nhóm của Nhi khai nhận được một đối tượng tên TTD thuê tạt sơn vào tiệm tạp hóa của bà N.
Với giá 1 triệu đồng một lần.
Nhóm của Nhi đã thực hiện việc tạt sơn vào tối mùng 7 tháng 5 và rạng sáng mùng 8 tháng 5.
Vụ việc đang được công an tiếp tục điều tra xử lý.
Mới đây, ông Trần Văn Đạo, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Xuân Thịnh, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên cho biết.
Có 61,39 tấn tôm hùm và 29,5 tấn cá nuôi lồng bè.
Của 160 hộ dân trên địa bàn bị chết.
Trong sáng 20 tháng 5, Tri cục Thủy sản tỉnh Phú Yên kiểm tra vùng nuôi thủy sản tại xã Xuân Thịnh.
Và cho rằng nguyên nhân ban đầu khiến tôm hùm cá chết hàng loạt tại thị xã Sông Cầu là do thời tiết nắng nóng.
Kết hợp với mưa rông trong những ngày qua dẫn đến môi trường nước bị thay đổi.
Hiện tại các cơ quan chức năng đang tiến hành lấy mẫu, xét nghiệm để xác định nguyên nhân chính xác dẫn đến tình trạng tôm cá chết.
Theo Ủy ban nhân dân thị xã Sông Cầu, hiện trên địa bàn có khoảng 83.000 ô lồng với hơn 2.000 bè nuôi trồng thủy sản.
Trong đó phần lớn là nuôi tôm hùm, chiếm 60% số lồng nuôi của tỉnh.
Thị xã Sông Cầu được biết đến là thủ phủ tôm hùm của tỉnh Phú Yên và cả nước, với sản lượng hơn 1.000 tấn mỗi năm.
Sáng 20 tháng 5, lãnh đạo công an huyện Đông Hưng, Thái Bình xác nhận trên địa bàn huyện mới xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến hai người tử vong tại chỗ, một người bị thương.
Cụ thể khoảng giờ 20 phút ngày 19 tháng 5, tại quốc lộ 39 đoạn qua thôn Cao Mỗ, xã Trương Dương, huyện Đông Hưng.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa ô tô di chuyển theo hướng Hưng Hà đi Đông Hưng và xe máy đi ngược chiều.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định ô tô mang biển kiểm soát 17C135XX do anh HDT sinh năm một nghìn.
Chín trăm chín mươi sáu, trú tại phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình điều khiển.
Xe máy mang biển kiểm soát 17B3 537XX.
Do NMH sinh năm 2007, trú tại xã Đông Quan điều khiển.
Chở theo NST sinh năm 2007, trú tại xã Đông Á.
Và TXA sinh năm 2008, trú tại xã Hồng Bạch cùng huyện Đông Hưng.
Cả ba người trên xe máy đều không đội mũ bảo hiểm, chạy xe với tốc độ cao.
Sau va chạm, H và T tử vong tại chỗ, A bị thương được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện một dao phóng lợn của nhóm thanh niên đi xe máy. Vừa qua, lãnh đạo Ủy.
Nhân dân xã Yên Tiến, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông liên quan đến đường sắt khiến một người phụ nữ tử vong.
Cụ thể khoảng 3 giờ ngày 20 tháng 5, tại khu vực ngã ba Cát Đằng.
Hướng từ quốc lộ 10 rẽ vào đường 57B đã xảy ra vụ va chạm giữa tàu hỏa với người phụ nữ đi xe đạp.
Sự việc được camera an ninh bên đường ghi lại.
Khi đó đoàn tàu đang đến gần, barrier rào chắn hạ xuống, có đèn cảnh báo nguy hiểm.
Nhưng người phụ nữ vẫn dắt xe đạp đi qua đường ray dẫn tới hậu quả đau lòng.
Ngay sau khi nhận được tin báo vụ tai nạn, lực lượng chức năng đã tới hiện trường.
Xác định nạn nhân là bà DTB, sinh năm 1962, trú tại xã Yên Đồng, huyện Ý Yên.
Hiện tại bà B đã được bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Công an huyện Ý Yên đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Ngày 21 tháng 5, theo thông tin từ Cảng vụ Hàng không miền Bắc, chuyến bay VN 120.
Từ Hà Nội tới Cần Thơ của Vietnam Airlines đã gặp phải sự cố.
Sau 20 phút khởi hành từ sân bay Nội Bài vào chiều ngày 19 tháng 5.
Trong cùng đêm 19 tháng 5, chuyến bay VN 1269 từ Vinh tới Tân Sơn Nhất.
Cũng gặp phải tình trạng tương tự khi hạ cánh vào lúc 23 giờ 28 phút.
Hai chuyến bay với hai máy bay khác nhau nhưng lại cùng gặp sự cố.
Và phải hạ cánh ngay sau khi cất cánh. Vậy nguyên nhân của những vụ việc này do đâu?
Được biết, máy bay Airbus A321 thực hiện chuyến bay VN 1207 từ Hà Nội tới Cần Thơ.
Đã cất cánh lúc 17 h 16.
Tuy nhiên, vào lúc 17 h 37 phút, tổ lái đã yêu cầu quay trở lại sân bay Nội Bài.
Do phát hiện vết nứt trên kính buồng lái phía trước ghế cơ phó.
Máy bay sau đó đã an toàn hạ cánh và tự lăn vào vị trí đỗ vào lúc 18 giờ 05 phút.
Kỹ thuật viên kiểm tra máy bay đã phát hiện thêm một vết lõm đường kính 40 cm.
trên chóp mũi máy bay được làm từ nhựa composite.
Nguyên nhân của vết lõm này vẫn chưa rõ.
Vietnam Airlines đã chuyển hành khách sang một máy bay Airbus A321 khác.
Để tiếp tục hành trình tới Cần Thơ.
Khởi hành lúc 19 h 30 phút cùng ngày.
Trong cùng đêm 19 tháng 5, chuyến bay VN 1269 từ Vinh tới Tân Sơn Nhất.
cũng gặp tình trạng tương tự khi hạ cánh lúc 23 giờ 28 phút.
Kính buồng lái phía trước ghế cơ trưởng bị rạn nứt.
Thợ máy cho biết nguyên nhân có thể do va chạm với chim.
Tuy nhiên, thời điểm va chạm không được xác định.
Máy bay sau đó đã được kéo về xưởng để kiểm tra và thay thế kính buồng lái.
Theo nhà chức trách hàng không, cả hai sự cố đều là những sự cố bất khả kháng.
Thường xảy ra do mưa đá hoặc va.
Các sự cố liên quan đến va chạm với chim hoặc mưa đá.
Làm rạn nứt kính buồng lái không phải là hiếm trong ngành hàng không.
Mặc dù các sân bay đều có thiết bị xua đuổi chim.
Nhưng va chạm thường xảy ra ngoài phạm vi sân bay.
Trong quá trình máy bay tiếp cận hoặc rời đường băng.
Sự cố nứt kính buồng lái do mưa đá thường xảy ra với các chuyến bay.
Trong giai đoạn thời tiết giao mùa khi có những trận mưa rông mạnh.
Thưa quý vị, đảo Phú Quốc thuộc tỉnh Kiên Giang của Việt Nam.
Vừa được vinh danh trong số 10 điểm du lịch nhiệt đới.
Có giá cả phải chăng nhất trên thế giới.
Theo các chuyên gia du lịch của tạp chí Mỹ Travel and Leisure.
Mặc dù để đến được Phú Quốc, du khách phải đi các chuyến bay nối chuyến.
Dẫn đến chi phí vé máy bay cao hơn hầu hết các điểm đến khác trong danh sách.
Song đó không nên là lý do cản trở du khách đến với hòn đảo thiên đường này.
Travel cộng Leisure nhận định, tạp chí Mỹ tiết lộ phòng tại một trong những khách sạn.
Được đánh giá cao nhất ở Phú Quốc có giá khởi điểm từ 75 đô la.
Travel cộng Leisure cũng chia sẻ thêm là các chợ đêm ở Dương Đông.
Tràn ngập những món ăn ngon và rẻ trong khi tắm nắng trên bãi biển cát trắng.
Và đi bộ xuyên vườn quốc gia Phú Quốc là những hoạt động miễn phí để tận hưởng.
Merida, thủ phủ bang Yucatan của Mexico, đứng đầu danh sách.
Tiếp theo là Bali của Indonesia, Negril ở Jamaica và Phú Quốc ở Việt Nam.
Phong cảnh tươi đẹp, mức giá hợp lý và cơ hội chụp những bức ảnh đẹp.
Là những điểm cộng hàng đầu trong việc đánh giá những điểm đến.
Nhiệt đới giá cả phải chăng lần này.
Hội An là một trong những địa điểm du lịch nổi tiếng tại Việt Nam.
Để du khách trải nghiệm khám phá sinh hoạt hàng ngày.
Mới đây, thành phố Hội An thí điểm cho người dân đón du khách vào nhà ăn ở cùng.
Ngày 20 tháng 5, ông Tống Quốc Hưng, trưởng phòng Văn hóa Thông tin Hội An cho biết.
Khu vực thí điểm mô hình lưu trú trải nghiệm cùng cư dân phố cổ Hội An là nhà trong Kiệt.
Tức là sâu trong hẻm, hẻm khu vực 1 và những khu vực tiệm cận liền kề với khu vực 1.
Nhà mặt tiền khu vực 1.
A, khu phố cổ.
Hộ dân được đón khách lưu trú ở cùng phải là chủ nhà, cư dân bản địa Hội An.
Sinh sống thực tế tại địa chỉ đăng ký.
Gia đình dự kiến đón khách ở cùng đạt gia đình văn hóa tiêu biểu.
Và có uy tín trong cộng đồng tại địa phương.
Mỗi hộ dân, thông tin, các hình thức và nội dung, thời gian sinh hoạt, hoạt động tại gia đình.
Để thuận tiện cho khách trải nghiệm và tham gia.
Các hoạt động phải đảm bảo các điều kiện về nhà ở cũng như quy định của Luật Du lịch năm 2017.
Chính quyền Hội An yêu cầu phải đảm bảo tốt các dịch vụ khác ngoài lưu trú.
Đặc biệt là dịch vụ trải nghiệm, khám phá gắn liền với các sinh hoạt đời sống hàng ngày.
Để thực hiện thí điểm hộ gia đình nộp đơn đăng ký tham gia mô hình lưu trú trải nghiệm.
Cùng cư dân phố cổ kèm giấy tờ pháp lý liên quan tại địa phương nơi cư trú.
Phòng Văn hóa và Thông tin chủ trì, phối hợp với các ngành liên quan.
Địa phương tổ chức kiểm tra, khảo sát thực tế ngôi nhà và đề xuất quyết định.
Sau thành công của kỳ tổ chức 2023, lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2024.
Tiếp tục diễn ra vào tháng 6 tới do Ủy ban Nhân dân thành phố phối hợp với tập đoàn Sun Group tổ chức.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm nay sẽ có sự tham gia của 8 đội thi trình diễn trong 5 đêm.
Theo Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Đà Nẵng, lễ hội bắn pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2024 có chủ đề.
Diễn ra từ ngày 8 tháng 6 đến hết ngày 13 tháng 7, trình diễn trong 5 đêm với 5 chủ đề.
Đêm thứ hai, ngày 15 tháng 6 có chủ đề Made of Natural Wisdom.
Trong 8 đội pháo hoa tham dự lễ hội bắn pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2024.
Theo ban tổ chức, năm nay khán đài vẫn được lắp đặt tại vỉa hè đường Trần Hưng Đạo với quy mô 50.870 chỗ trên 5 đêm, tăng 32.410 chỗ trên 5 đêm so với năm 2023.
Các hạng mục công trình, hệ thống sân khấu ánh sáng âm thanh được gấp rút hoàn thiện và sẽ hoàn tất trước ngày 30 tháng 5.
Ngoài khu vực sân khấu chính, dự kiến sẽ có 4 cụm âm thanh dọc các tuyến đường.
Cụm 2, khu vực cầu chữ T đường Bạch Đằng, đối diện Bảo tàng Đà Nẵng mới.
Cụm 3, khu vực từ khán đài B1 đến cầu sông Hàn, đường Trần Hưng Đạo.
Cụm 4, khu vực từ Olalani đến khán đài B2.
Trong mỗi đêm thi sẽ có chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Vào đêm khai mạc sẽ có hạng mục biểu diễn pháo hoa trên jet ski tại sông Hàn.
Để tăng tính hấp dẫn và mới lạ cho chương trình.
Ngoài ra, Đà Nẵng sẽ tổ chức 40 hoạt động đồng hành.
Trong đó có một số hoạt động mới so với năm 2023 như show trình diễn nghệ thuật dưới nước jet ski.
Cuộc thi đố vui tìm hiểu lễ hội bắn pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2024.
Vừa qua, lễ hội Hoa Sim Biên giới năm 2024 đã được tổ chức với quy mô cấp thành phố.
Với chủ đề Biên cương Tổ quốc tôi tại xã Hải Sơn, thành phố Móng Cái, Quảng Ninh.
Đây là năm thứ ba lễ hội hoa sim biên giới được tổ chức.
So với hai lần trước, năm 2024, lễ hội tổ chức với quy mô rộng hơn tại ba địa điểm là.
Trung tâm Văn hóa Thể thao xã, chợ phiên Bò Hèn và đồi sim Mã Thầu Sơn.
Theo đại diện Phòng Văn hóa Thông tin thành phố Móng Cái, trong 2 ngày diễn ra lễ hội Hoa Sim biên giới.
Có đông đảo người dân và du khách đến tham quan và trải nghiệm nét độc đáo của vùng đất biên cương này.
Sự kiện là sản phẩm du lịch mới gắn với phát triển du lịch tâm linh.
Du lịch trải nghiệm và du lịch cộng đồng xã Hải Sơn.
Trong khuôn khổ lễ hội diễn ra các hoạt động như chợ phiên Pò Hèn với trên 30 gian hàng giới thiệu sản vật.
Ẩm thực đặc sắc của các địa phương.
Ngoài ra còn có nhiều chương trình nghệ thuật đặc sắc biểu diễn các tiết mục ca ngợi Đảng, Bác Hồ, quê hương đất nước.
Trình diễn lễ cấp sắc, biểu diễn các tiết mục hát giao duyên của dân tộc Giao và hát sóng cò của dân tộc Sán Chỉ.
Bên cạnh đó, các hoạt động thi đấu thể thao và các trò chơi dân gian như giải bóng đá nam, bóng đá nữ, thi đánh quay.
Ném còn, cầu khỉ, bịt mắt bắt vịt, đập niêu, lầy cỏ tức sái mả, thi trang điểm cô dâu dân tộc Dao và Sán Chỉ.
Giã bánh dày, giao lưu dân vũ với các xã phường.
Lễ hội gắn với các hoạt động phát triển du lịch cộng đồng nhằm tiếp tục cụ thể hóa và triển khai thực hiện hiệu quả các nghị quyết.
Đề án, chương trình, kế hoạch về phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn và phát triển khu du lịch quốc gia Trà Cổ Móng Cái.
Tỉnh Quảng Ninh đến năm 2025, tầm nhìn đến năm 2030. Đồng thời tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Và toàn dân tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia, tạo không khí vui tươi, phấn khởi và cổ vũ cán bộ nhân dân các dân tộc.
Tiếp tục tổ chức triển khai thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh trên địa bàn.
Thông qua các hoạt động trên nhằm bảo tồn, phát huy, tôn vinh, giới thiệu, quảng bá các hình ảnh, tiềm năng lợi thế và khai thác những giá trị văn hóa truyền thống.
Đặc sắc của đồng bào các dân tộc thành phố Móng Cái nói chung và các xã miền núi biên giới nói riêng.
Thu hút khách du lịch đến tham quan, trải nghiệm, tạo việc làm và nâng cao thu nhập cho nhân dân, góp phần tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của xã Hải Sơn và thành phố Móng Cái.
Hải Sơn là xã vùng cao biên giới, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, cách trung tâm thành phố Móng Cái 34 km về phía tây bắc, có vị trí trọng yếu, chiến lược về quốc phòng an ninh.
Đơn vị hành chính có 3 thôn, dân số có 352 hộ với 1.862 nhân khẩu, gồm 3 thành phần dân tộc Kinh, Giao, Sán Chỉ.
Trong đó dân tộc thiểu số chiếm 86.
Hải Sơn có nhiều lợi thế về vị trí địa lý, khí hậu, cảnh quan thiên nhiên, danh lam thắng cảnh, di tích lịch sử, sự đa dạng về bản sắc văn hóa các dân tộc, đặc sắc về sản vật địa phương.
Có nhiều điểm tham quan trải nghiệm hấp dẫn như khu di tích lịch sử quốc gia Pò Hèn, cột mốc 1347, chợ phiên Pò Hèn, làng Bích Họa xóm họ Đặng, đồi sim Mã Thảo Sơn, xóm 26 hộ, đỉnh Panai, lòng hồ Tràng Vinh thơ mộng và.
Đặc biệt là có đường quốc lộ 18C đi qua địa bàn thuận lợi. Đây là tiềm năng, lợi thế cho Hải Sơn phát triển.
Trong những năm qua, Hải Sơn luôn nhận được sự quan tâm của lãnh đạo tỉnh, thành phố đầu tư cơ sở hạ tầng nông thôn mới, khang trang, quan tâm dành nguồn lực tổ chức các chương trình lễ hội văn hóa độc đáo.
Với những nỗ lực trong công tác tổ chức quảng bá du lịch tại địa phương, xã Hải Sơn đã và đang trở thành khu du lịch tiêu biểu, thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước.
Đây được xem là chìa khóa để Hải Sơn có thể trở thành điểm đến hấp dẫn trong thời gian tới.
Sau 4 ngày từ ngày 16 đến ngày 19 tháng 5, diễn ra tưng bừng với nhiều sự kiện hội thảo, hội thi, tối ngày 19 tháng 5, lễ hội sen Đồng Tháp lần thứ hai năm 2024 với chủ đề Rạng ngời sắc sen đã bế mạc.
Ban tổ chức cho biết đã có khoảng 200.000 người dân đến tham quan thưởng lãm.
Ngày đầu tiên khai mạc lễ hội, thời tiết không tốt, có mưa nên ít du khách tìm.
Tham quan mua sắm. Tuy nhiên, những ngày sau đó, lễ hội sen Đồng Tháp thu hút rất đông du khách tìm đến tham quan, mua sắm, đặc biệt là buổi tối.
Sự kiện đã cho thấy một lần nữa các hoạt động trải nghiệm mang đến nét đặc trưng rất riêng của văn hóa vùng sông nước miền Tây Nam Bộ, luôn thu hút rất đông du khách tìm đến.
Lễ hội sen năm nay không chỉ mang đến những trải nghiệm văn hóa về sen mà còn mở ra nhiều cơ hội kết nối, giao lưu của các doanh nghiệp trong và ngoài nước và những người làm kinh tế về sen.
Tại sự kiện, nhiều hoạt động lớn nhỏ diễn ra.
Có không ít hoạt động đã đọng lại trong lòng du khách gần xa cũng như bà con nhân dân Đồng Tháp.
Trước đó, trong khuôn khổ lễ hội sen Đồng Tháp, với mong muốn lan tỏa giá trị sen và tình yêu hoa sen, loài hoa được Đồng Tháp chọn là hình ảnh đặc trưng và quyết tâm tạo dựng thương hiệu Đồng Tháp đất sen hồng.
Ban tổ chức đã trao tặng khoảng 4.000 túi hạt sen hồng Đồng Tháp.
Các túi hạt sen này được ban tổ chức ân cần trao cho du khách gần xa khi đến tham quan, trải nghiệm tại lễ hội.
Trong mỗi túi hạt sen có 5 hạt sen là.
Giống sen hồng Đồng Tháp có mã QR code hướng dẫn quy trình gieo trồng và chăm sóc hạt sen.
Lễ hội cũng tạo được thành công khi nhân dịp kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh và 55 năm thực hiện di chúc Bác Hồ kính yêu.
Trong khuôn khổ lễ hội sen Đồng Tháp lần thứ hai năm 2024, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Đồng Tháp phối hợp các đơn vị liên quan.
Lần đầu tổ chức cho 5.500 phụ nữ Đồng Tháp tham gia hoạt động diễu hành với áo dài dạng người sắc sen.
Sự kiện càng thêm.
Nhịp và tươi vui hơn khi hàng nghìn phụ nữ đến từ các huyện, thành phố, sở, ban ngành trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp có mặt từ rất sớm.
Có người là nông dân, người là giáo viên, người mua bán ở chợ, cũng soạn cho mình chiếc áo dài và chiếc nón lá có những họa tiết hình hoa sen, lá sen.
Suốt chặng đường đi, ai nấy cũng tươi vui, bày tỏ sự thích thú khi lần đầu được tham gia sự kiện lớn của tỉnh.
Quá trình di chuyển, nhiều chị em phụ nữ còn dừng lại chụp ảnh, quay những đoạn clip ngắn để lưu niệm từng khoảnh khắc trong tà áo dài thướt tha.
Dịp lễ hội lần này, nhiều cuộc thi, hội thi diễn ra, cụ thể như cuộc thi ảnh thời sự, nghệ thuật năm 2024, hội thi đọc sách cùng sen, hội thi vẽ bích họa sen, hội thi thiết kế sản phẩm quà tặng từ sen cũng đạt được nhiều thành công khi có đông đảo quần chúng nhân dân, học sinh, sinh viên và cán bộ công nhân viên chức tham gia và đạt chất lượng cao.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp Trần Trí Quang cho biết, lễ hội sen Đồng Tháp lần thứ hai năm 2024 là sự kiện quan trọng, giúp tỉnh Đồng Tháp quảng bá văn hóa, du lịch tỉnh nhà.
Đây còn là dịp để địa phương nhận diện đầy đủ hơn những giá trị của sen trong đời sống văn hóa, kinh tế của người dân Đồng Tháp, qua đó giúp tỉnh định hướng tốt hơn việc phát triển chuỗi giá trị ngành hàng sen trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.